Còn khoảng một tháng nữa là sẽ tới Tết Nguyên đán.
Tại hầu hết các siêu thị, cửa hàng hiện nay đều đã chuẩn bị nguồn hàng dồi dào.
Để phục vụ cho nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng.
Năm nay thì các sản phẩm hàng hóa trong nước đang thu hút được sự quan tâm chú ý của người tiêu dùng.
Nhờ sự đa dạng về mẫu mã, chủng loại cũng như là chất lượng.
Một khu vực rộng lớn dành riêng cho hàng Việt.
Các băng rôn, khẩu hiệu khuyến khích người tiêu dùng.
Người mua sắm nhộn nhịp cả những ngày thường và những ngày cuối tuần.
Là không khí dễ nhận thấy tại các siêu thị tại thủ đô Hà Nội trong những ngày này.
So với năm trước đây thì là nó cũng rất là tốt, chất lượng của nó thì cũng rất là đảm bảo, mà giá cả thì nó cũng hợp lý. Tôi thấy hàng hóa năm nay cũng khá là phong phú và đa dạng về chủng loại, về mẫu mã, về chất lượng thì cũng khá là yên tâm bởi vì gần như là cũng được siết chặt và đảm bảo hơn nhiều.
Về giá cả thì cũng không có gì thay đổi mấy so với ngày thường.
Hàng hóa của Việt Nam dùng thì vẫn cảm thấy là nó đảm bảo hơn, tin tưởng hơn.
Tại các siêu thị trên địa bàn thành phố Hà Nội, công tác chuẩn bị cho các loại hàng hóa.
Nhân dịp Tết Đinh Dậu cũng đã hoàn tất.
Theo các đơn vị cung ứng hàng hóa, dịp Tết năm nay, số lượng sản phẩm hàng hóa Việt Nam.
Phục vụ người tiêu dùng tăng khoảng 30% so với năm trước.
Có những đơn vị, số lượng sản phẩm hàng hóa do Việt Nam sản xuất.
Chiếm tới 95% lượng hàng hóa hiện đang được bày bán. Đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã chốt hết các cái đơn hàng Tết với các nhà cung cấp. Thì năm nay thì dự báo của chúng tôi là các cái đơn hàng của chúng tôi tăng 30% so với Tết 2016. Về các cái sản phẩm về đồ uống như rượu, bia, nước giải khát thì chúng tôi sẽ cho tăng lên. Thế và chúng
Tôi vẫn tập trung vào các cái sản phẩm về thực phẩm thiết yếu để phục vụ cho những ngày Tết.
Như là các thực phẩm tươi sống, thế rồi các cái loại bánh kẹo hàng ngoại nhập cũng như là hàng nội địa sản xuất.
Thì chúng tôi cũng tăng cường trong những ngày Tết.
Đối với hàng Việt Nam thì hiện tại là đã được người tiêu dùng đặc biệt là yêu mến và tin tưởng.
Vì vậy mà đối với hệ thống siêu thị Big C thì cũng đặc biệt quan tâm và có tới 95.
Các sản phẩm hàng hóa đang được bán tại Big C, hệ thống siêu thị Big C là hàng Việt Nam.
Và với cái sự ưu tiên về cái vị trí trưng bày cũng như là các cái chương trình khuyến mại.
Và các chính sách về hỗ trợ bán với giá không có lãi.
Thì Big C cũng đặc biệt quan tâm để phát triển cái hàng tiêu dùng của người Việt Nam.
Bên cạnh đấy thì chúng tôi cũng phát triển các cái nguồn hàng đặc sản truyền thống của Việt Nam.
Ví dụ như cam Cao Phong, cam Hòa Bình, cam Hàm Yên.
Năm 2016 được đánh giá là một năm khó khăn.
Với nền kinh tế Việt Nam, nhưng theo khảo sát của Nielsen.
Một trong những công ty nghiên cứu thị trường lớn tại Việt Nam.
Mức độ lạc quan của người tiêu dùng và nhà bán lẻ vẫn được duy trì.
Tốc độ tăng trưởng tiêu dùng vẫn đang ở mức cao và dự kiến sẽ còn kéo dài đến dịp Tết sắp tới.
Hiện tại nhiều địa phương và doanh nghiệp trên cả nước đã tích cực triển khai.
Các chương trình bình ổn thị trường các mặt hàng thiết yếu.
Đặc biệt là hàng Việt nhằm đảm bảo cân đối cung cầu phục vụ người tiêu dùng.